Trung từ Nghệ An cho đến Quảng Nam lại có mưa lớn với tổng lượng mưa từ 200 đến 400 mm, thậm chí là có nơi trên 500 mm. Cảnh báo lũ lên cao trên các sông gây ngập lụt, nước chảy xiết rất nguy hiểm. Quý vị cần hết sức thận trọng không đi qua các ngầm tràn bị ngập nước để đảm bảo an toàn.